Công an tỉnh Quảng Ninh đã thông tin về vụ việc nhiều em học sinh của trường Trung học phổ thông Hoành Bồ.
Thành phố Hạ Long nhập viện cấp cứu sau khi ăn một loại kẹo không rõ nguồn gốc.
Bước đầu cơ quan công an xác định vào tối ngày 24 tháng 10, một học sinh sinh năm 2009.
Chú tại phường Hoành Bồ, có đến chơi nhà chị họ ở cùng phường và tìm thấy một túi có nhiều gói dạng thanh giống như là kẹo dẻo.
Do tưởng là kẹo nên là cháu đã cầm về và mang kẹo ra mời các bạn ăn cùng.
Sau khi ăn thì có 10 trên 13 cháu có biểu hiện ngộ độc phải đưa đi cấp cứu.
Loại gói dạng thanh là một loại thực phẩm chức năng có nguồn gốc từ Mỹ.
Được chiết xuất từ cây cần sa và chỉ được dùng theo chỉ định của bác sĩ.
Công an tp Hạ Long phối hợp với cơ quan chức năng tiếp tục hoàn thiện hồ sơ, xử lý vụ việc theo quy định.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang vừa phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Bắt giữ hai vụ một đối tượng vận chuyển trên 21 kg cành hoa lá.
Quả thảo mộc nghi là cần sa qua biên giới.
Vào trưa ngày 24 tháng 10, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên phối hợp cùng lực lượng liên ngành.
Và công an địa phương tổ chức tuần tra kiểm soát địa bàn xã An Nông, huyện Tịnh Biên.
Phát hiện hai đối tượng đang vác hai bao tải từ Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Phát hiện tổ công tác, đối tượng liền bỏ lại hai bao tải bên trong có chứa khoảng 20 kg cành hoa lá.
Quả thảo mộc nghi là cần sa rồi chạy về bên kia biên giới.
Trước đó, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 22 đã bắt quả tang đối tượng Sakun.
Chú tỉnh Campuchia, vận chuyển một bọc ni lông màu đen bên trong có chứa 1,5 kg cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Bảy đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc vừa bị công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Từ đầu tháng 9 cho đến nay, đường dây này đã tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 20 người tham gia.
Với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Vào tối ngày 24 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp cùng Công an thị xã Trảng Bàng.
Và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tây Ninh đột kích nhà Nguyễn Thành Tâm tại ấp Bình Hòa.
Xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, bắt giữ Tâm cùng Phan Minh Hùng, Phạm Việt Hùng, Trương Tấn Đạt.
Đang tính tiền thắng thua cho người tham gia mua số đề.
Tiếp đó lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp ba đối tượng Nguyễn Ngọc Huệ, Phan Thị Hồng Ngọc.
Huỳnh Ngọc Dung và mời 19 người khác có liên quan đến làm việc phục vụ điều tra.
Tăng vật thu giữ gần 86 triệu đồng, 25 điện thoại di động cùng hàng nghìn tờ giấy có nội dung ghi số đề.
Cá cược bóng đá. Bước đầu điều tra xác định từ đầu tháng 9 đến nay, Phan Việt Hùng cầm đầu đường dây.
Tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 20 người tham gia với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Trước những diễn biến của áp thấp nhiệt đới và bão trên Biển Đông, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc chủ động triển khai công tác ứng phó với bão, mưa lũ và chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Chủ động triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão, mưa lũ trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, hiện có 239 tàu cá với 1.286 lao động đang hoạt động.
Trên các vùng biển, trong đó hoạt động xa bờ, vùng biển giữa Biển Đông và Đông Nam quần đảo Trường Sa có 170 tàu cá với 998 lao động.
Hoạt động gần bờ và đi về trong ngày, vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận có 69 tàu cá với 288 lao động.
Số phương tiện còn lại đang neo đậu tại các bến bãi địa phương. Tất cả chủ phương tiện tàu cá trên đều đã nhận được thông tin.
Về tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão, chủ động di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Và thường xuyên liên lạc được về với gia đình.
Theo dự báo thì Khánh Hòa là một trong những địa phương sẽ chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão số 9.
Vì vậy, các biện pháp chuẩn bị ứng phó với bão đang được Công an tỉnh Khánh Hòa tích cực triển khai.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại thành phố Nha Trang.
những lời nhắc nhận của các bác sĩ là
Có thể mạnh lên cảnh báo, yêu cầu bà con thực hiện đúng quy định. Những lời nhắc nhở được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Liên tục phát loa tuyên truyền tại các địa bàn sung yếu, khu vực tránh chú bão của tàu thuyền.
Các chủ phương tiện, thuyền bè được tuyên truyền chủ động các phương án bảo đảm an toàn tính mạng.
Tài sản trước nguy cơ áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang mạnh lên thành cơn bão số 9.
Và có khả năng đổ bộ vào tỉnh Khánh Hòa.
công an tỉnh khánh hòa đã nhờ được lực lượng cảnh sát giao thông và ngoan tỉnh khánh hòa

Đã trở về nơi tránh trú bão, neo đậu an toàn tại cảng Hòn Rớ, Cửa Bé, khu vực cầu Bình Tân.
Số phương tiện còn lại đang tiếp tục di chuyển về bờ để neo đậu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa thường xuyên túc trực tuần tra trên biển.
Nhắc nhở bà con ngư dân nhanh chóng về bờ tìm nơi tránh trú an toàn.
Đối với các lồng bè nuôi trồng thủy sản trên vịnh, đơn vị cũng bố trí tổ công tác tăng cường tuyên truyền.
Hỗ trợ nhân dân trang néo phương tiện, lồng bè, chủ động các phương án di rời, đảm bảo an toàn tài sản.
Tính mạng trước khi áp thấp có thể mạnh lên thành bão, đổ bộ vào đất liền. Từ ngày hôm nay cho đến tối ngày mai là lực lượng chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, là cương quyết là không để cho những cái phương tiện là xuất bến. Chúng tôi sẽ tuyên truyền.
Từng chủ phương tiện, từng chủ bè là buộc nếu bão, nếu khả năng bão có thể xảy ra trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Thì buộc phải di dời những phương tiện và bè về nơi trú bão an toàn.
Thời điểm này tại Khánh Hòa, thời tiết đã bắt đầu cho thấy sự ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão đang ngày càng rõ nét.
Các hoạt động vận chuyển, đánh bắt trên biển đã bị tạm dừng từ 18 h.

Tuyên truyền phòng chống bão đang tiếp tục được lực lượng công an Khánh Hòa chủ động triển khai một cách quyết liệt.
Bằng mọi cách phải đảm bảo an toàn tài sản, sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Mưa lớn kéo dài không ngớt khiến cho nhiều tuyến giao thông.
Nhất là đường về các huyện miền núi vùng sâu của tỉnh Quảng Nam bị sạt lở nặng, giao thông ách tắc.
Các địa phương trong tỉnh đã huy động tối đa lực lượng tại chỗ để khắc phục.
Đáp ứng nhu cầu vận chuyển lương thực, hàng thiết yếu đến người dân.
Đến ngày hôm qua, trên các tuyến quốc lộ 14H, 40B, 24C qua địa phận các xã Phước Ninh, Quế Lâm của huyện Nông Sơn.
Xã Trà Mai, Trà Gion của huyện Nam Trà My và nhiều nơi trên quốc lộ 24C, giao thông đã trở lại bình thường.
Lượng đất đá sạt lở vùi lấp trên các tuyến tỉnh lộ 617 và 618.
Thuộc địa phận các xã Tam Quang, Tam Huyệt của huyện Núi Thành đã được san ủi bước 1, giao thông cơ bản thông suốt.
Khu gian đường sắt giữa hai ga Núi Thành tỉnh Quảng Nam và Trì Bình tỉnh Quảng Ngãi bị sạt lở.
Nền đường sắt bị khoét sâu với chiều dài đoạn bị hư hỏng là 40 mét đã được khắc phục và thông tuyến.
Tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Các địa phương trong tỉnh đang duy trì ở mức cao các phương án phòng tránh tai nạn do lũ lụt, sạt lở đất bất ngờ xảy ra.
Đối tượng gây ra vụ thảm án giết hại bố mẹ đẻ và em gái ruột xảy ra vào ngày 22 tháng 10.
Tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang đã bị công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 25 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã di lý đối tượng Trần Văn Hiếu về đến công an tỉnh Bắc Giang an toàn để làm rõ vụ án.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hiếu khai nhận đã sát hại những người thân trong gia đình chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Để truy xét, phát hiện, bắt giữ thành công đối tượng gây án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tích cực phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự, Cục Cảnh sát giao thông Bộ Công an và Công an tỉnh Lào Cai cùng với một số địa phương khác.
Vài năm trở lại đây, tình trạng ô nhiễm rác thải tại làng Mộc, xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, Hà Nội ngày càng trầm trọng hơn.
Sau một thời gian phát triển nóng thì đến nay, đất nông nghiệp gần như không còn giá trị canh tác.
Thay vào đó, nhà xưởng mọc lên trên đất nông nghiệp kéo theo những hệ lụy tiêu cực với môi trường mà có lẽ rất nhiều năm sau nữa cũng sẽ khó có thể khắc phục được.
Khu vực bãi tập kết rác thải tự phát nằm trên tuyến đường liên xã nối liền Dị Nậu và Hữu Bằng.
Rác thải sinh hoạt, rác thải của làng nghề được tập trung tại đây.
Theo người dân, những năm trước đây.
Phía trong khu vực này có một điểm tập kết rác thải.
rác thải của nguyên sang tập chẩy

Cứ ở đây cho thời gian nữa thì nó thì.

tình trạng ô nhiễm và vứt rác thải bừa bãi như thế này đã kéo dài nhiều năm qua
Đua nhau đến đây tập kết rác. Ngày nó 20-30 chuyến rồi đấy. Rác thải mình nguy hại có cả Em không biết, đây là nhà chủ bảo em đi làm gì thì em đi làm thế rồi. Thế nhà chủ bảo đổ ra ngoài này à? Em thấy chủ em đi làm thuê thì người ta bảo thế thì em biết thế thôi. Tình trạng ô nhiễm và vứt.
Rác thải bừa bãi như thế này đã kéo dài nhiều năm qua.
Vào môi trường ngày càng ô nhiễm nghiêm trọng.
Để tìm hiểu thêm thông tin về vấn đề này.
Phóng viên chúng tôi đã đến Ủy ban Nhân dân xã Hữu Bằng để liên hệ công tác.
Tuy nhiên, chủ tịch xã và phó chủ tịch phụ trách vấn đề kinh tế của xã báo đi họp.
Còn vị phó chủ tịch này thì khiên cưỡng trả lời phóng viên.
hữu bằng nó phải gấp đôi hoặc có khi gấp ba lần so với xã khác
đây là dân trí của chị nó đông

bán vào một ngày hai mươi đến ba mươi xe đúng không
thế thì cái thông tin thành công người ta cũng không thể nào mà đảm bảo được

Không thể nào mà đảm bảo được là một ngày người ta phải đi tiêu thụ hết được những cái này. Không những chỉ xã Hiếu Bằng mà kể cả xã Canh Nậu, Gì Nậu nó có bãi rác ngay ở đường.
Cách trả lời phóng viên theo kiểu.
Đùn đẩy trách nhiệm của vị phó chủ tịch xã này có lẽ đã giải thích lý do tại sao.
Dù chủ trương của Thủ tướng Chính phủ là phát triển kinh tế nhưng không đánh đổi môi trường sống.
Nhưng người dân ở Hữu Bằng vẫn hàng ngày hàng giờ chịu cảnh ô nhiễm.
Vào tối ngày 25 tháng 10, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn gửi Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin ý kiến về việc tổ chức tiêm phòng vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đó, văn bản nêu rõ.
Thực hiện công văn số 8688 của Bộ Y tế về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 12 đến mười bảy tuổi.
Ngày 22 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố đã ban hành kế hoạch số 3000.
Về việc tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại tp hcm.
Trong khi chờ Bộ Y tế hướng dẫn, Sở Y tế kính đề nghị Viện Pasteur Tp Hcm.
Chấp thuận cho phép sử dụng loại vaccine của Pfizer để tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Và hướng dẫn tập huấn chuyên môn.
Để đảm bảo căn cứ chuyên môn khi tổ chức tiêm vaccine cho nhóm trẻ này.
Sở Y tế mong muốn Viện trưởng Viện Pasteur sớm xem xét và có ý kiến chỉ đạo.
Để tp hcm có cơ sở thực hiện.
Theo cổng thông tin Covid 19 tp hcm, tính lũy kế từ ngày 27 tháng.
Thành phố đã tiêm 12 749 752 mũi tiêm, trong đó mũi 1 là 7 146 125, mũi 2 là 5 603 627. Thưa quý vị, hiện tỷ lệ.
Tiêm chủng mũi 1 vaccine ngừa Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai đạt trên 100%, mũi 2 là hơn 50%.
Công tác tiêm chủng cho người trưởng thành trên địa bàn của tỉnh vẫn đang được tập trung đẩy nhanh.
Trong đó, theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh là không được bỏ sót đối tượng tiêm chủng.
Và việc tổ chức tiêm chủng phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Những ngày qua, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa tiếp tục tiêm mũi 2 vaccine ngừa Covid-19 cho người dân.
Trong đó có lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Chỉ riêng điểm tiêm tại khu phố 2 của phường đã có khoảng 500 người dân đến tiêm chủng trong một buổi.
Để đảm bảo trật tự và phòng chống dịch, phường đã huy động các lực lượng công an, đoàn viên thanh niên.
Dân quân tự vệ thường xuyên nhắc nhở người dân đến tiêm chủng phải thực hiện 5K, đặc biệt là giữ khoảng cách.
Em là đoàn viên thanh niên của phường Trảng Dài.
Em tham gia công việc hỗ trợ y tế, tuyên truyền giới thiệu với mọi người về ý thức bảo vệ phòng chống Covid-19.
Thông điệp 5K, đeo khẩu trang mọi lúc mọi nơi, xịt khuẩn, mọi người đều chấp hành.
Tại điểm tiêm ở khu phố 2 phường Long Bình, dự kiến có khoảng 300 người dân đến tiêm.
Công tác tổ chức tại điểm tiêm được chuẩn bị từ sớm.
Trước đó, khu phố đã thông báo đến từng tổ nhân dân về khung giờ để tiêm để tránh tối đa tập trung đông người và mất trật tự.
Anh em đến rất sớm để công tác chuẩn bị bàn ghế cho bà con.
Ghế sẽ cách 2 mét và thực hiện đúng 5K và hướng dẫn cho bà con ai đến trước ngồi trước và đến sau ngồi sau.
Và phối hợp với khu phố trưởng, mình sẽ báo cho các tổ nhân dân, tổ nào trích từ giờ cung giờ này và đến cung giờ nào.
Và khi bà con chích xong là có một đội ngũ tình nguyện viên anh em cập nhật thông tin luôn cho bà con.
Hiện tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa Covid 19 mũi 1 của Đồng Nai đã đạt hơn 100%.
Bao gồm cả người ngoài tỉnh, người nước ngoài đang làm việc và sinh sống trên địa bàn.
Tuy nhiên vẫn còn 4 địa phương có tỷ lệ tiêm chủng dưới 95% gồm các.
Huyện Tân Phú, Thống Nhất, Định Quán, Cẩm Mỹ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 của tỉnh Đồng Nai yêu cầu rà soát.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm cho người dân ở những địa phương này, không được bỏ sót đối tượng.
Đồng thời tiếp tục tập trung tiêm mũi hai.
Những người đúng đối tượng là phải tiêm. Còn những người không đúng đối tượng chúng ta đã đưa ra.
Không đưa vô danh sách. Do đó đã đúng đối tượng thì phải tiêm đủ 100% để tạo nên miễn dịch cộng đồng.
Không được phép tiêm sót và đây cũng là quyền lợi của công dân, chúng ta phải làm sao tiêm cho đủ công dân.
Do đó bây giờ vô cái đợt tiêm mũi 2 thì chúng ta cứ rà xem công dân nào chưa tiêm mũi 1 chúng ta vẫn tiêm bổ sung cho người ta.
Còn vẫn thúc đẩy tiêm mũi 2 theo cái kế hoạch, tiêm cho người trên 50 tuổi, tiêm cho công nhân, tiêm cho shipper.
Đồng Nai vừa được Bộ Y tế phân bổ thêm 500.000 liều vaccine AstraZeneca.
Hiện tỉnh đang tiến hành tiêm đợt 16 và 17 với số lượng hơn 600.000 liều vaccine.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã chấp thuận rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca xuống ít nhất 4 tuần nếu được người tiêm đồng thuận.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trên địa bàn thành phố còn hơn 50.000 phương tiện kinh doanh vận tải chưa đổi biển theo quy định.
Theo quy định của Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Các phương tiện kinh doanh vận tải không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng sẽ vi phạm với lỗi không thực hiện đúng quy định về biển số theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Và bị phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân và từ 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.
Do đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm yêu cầu các tổ chức cá nhân đang hoạt động kinh doanh vận tải liên hệ cơ quan đăng ký xe để làm thủ tục cấp đổi biển số vàng.
Quá trình đổi biển số sẽ không gây ảnh hưởng đến việc kinh doanh của người dân.
Thời gian làm thủ tục đổi biển số vàng các ngày trong tuần từ thứ hai đến chủ nhật tại bốn địa điểm.
Địa điểm thứ nhất là số 282 Nơi Trang Long, phường 12, quận Bình Thạnh.
Địa điểm số 2 là số 1366 Huỳnh Tấn Phát, phường Phú Mỹ, quận 7.
Địa điểm thứ ba là số 212 quốc lộ 1A, phường Tân Phú, tp Thủ Đức.
Và địa điểm thứ tư là số 1509 đường Nguyễn Ánh Thủ, phường Trung Mỹ Tây, quận 12.
Hôm qua ngày 25 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng và đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện Long Thành, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh về tình hình.
Thực hiện dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ, tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh cho biết, dự án xây dựng hệ thống hạ tầng kỹ thuật khu tái định cư.
Với các công trình hạ tầng xã hội như ủy ban, trường học, chợ, do ảnh hưởng của dịch bệnh nên bị chậm tiến độ.
Theo dự kiến trong năm 2021 sẽ có 5 trên 11 công trình hoàn thành.
Làm việc với Ủy ban nhân dân huyện Long Thành và các đơn vị liên quan, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Tiến Dũng yêu cầu tập trung hơn nữa.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án, thực hiện nghiệm thu từng phần, sớm đưa vào sử dụng đối với các hạng mục thiết yếu để phục vụ người dân.
Đảm bảo cái đưa vào sử dụng phục vụ cho người dân trước những cái công việc mà trước các hạng mục mà người dân cần muốn có sớm.
Đó là điện, nước, mấy cái này là có rồi, thoát nước để người dân còn đấu vào cái hệ thống.
Xây nhà của họ, họ cho thoát ra. Đấy, mấy cái việc như thế chúng ta tính toán những cái hạng mục chúng ta làm.
Ngoài ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu huyện Long Thành sớm hoàn thành chi trả tiền đền bù, hỗ trợ cho tất cả người dân vùng dự án trong năm 2021.
Hiện khu tái định cư Lộc An Bình Sơn đã có 104 hộ gia đình đang xây dựng nhà cửa.
Hội đồng xét tái định cư cấp huyện đã xét đủ điều kiện bố trí tái định cư cho hơn 1,3 ngàn hộ.
trong đó đã có chín trăm tám mươi hai hộ gia đình
Hộ đã có quyết định phê duyệt tái định cư.
Và 737 hộ đã được bốc thăm nhận đất xây dựng nhà cửa.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ vụ sai phạm trong chuyển nhượng 32 hectare đất công.
Ở Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm cho cơ quan an ninh điều tra công an tp Hcm để tiếp tục làm rõ một số nội dung.
Theo đó, Viện Kiểm sát yêu cầu điều tra làm rõ việc định giá tài sản để xác định chính xác.
Giá trị tài sản của công ty Tân Thuận.
Tại thời điểm công ty này và công ty Quốc Cường Gia Lai ký hủy hợp đồng chuyển nhượng phần đất đã đền bù.
Tại dự án khu dân cư Phước Kiển.
Thời điểm công ty Tân Thuận và công ty Quốc Cường Gia Lai ký hợp đồng chuyển nhượng một phần dự án khu dân cư ven sông.
Cũng như thời điểm khởi tố vụ án nhằm xác định chính xác tài sản của nhà nước bị thất thoát.
Tương ứng với các thời điểm trên của dự án trong vụ án.
Yêu cầu điều tra xác định trách nhiệm của các cá nhân thuộc công ty Quốc Cường Gia Lai.
Và xác định rõ việc thu hồi tài sản bị thất thoát trong vụ án.
Đồng thời làm rõ việc cấp giấy chứng nhận của các cá nhân tại khối A, khu 4 thuộc dự án khu dân cư ven sông.
Đã được công ty Quốc Cường Gia Lai đầu tư xây dựng hoàn thiện và bàn giao cho khách hàng như thế nào.
Xác định trách nhiệm dân sự của các cá nhân liên quan đến hậu quả thiệt hại thất thoát tài sản của nhà nước.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát cũng yêu cầu xác định trách nhiệm của hai người khác.
Nguyên là lãnh đạo và cán bộ Văn phòng Thành ủy Tp hcm và yêu cầu bổ sung kết quả xử lý về mặt Đảng.
Của các bị can là đảng viên trong vụ án.
Mới đây, ca sĩ Vy Oanh tiếp tục lên làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Liên quan đến đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng có phát ngôn được cho là xúc phạm uy tín danh dự.
Sau một ngày hợp tác cùng với cơ quan điều tra, Vy Oanh cùng với một số nghệ sĩ gửi đơn tố cáo nhân vật này.
Đã có chia sẻ với Sáng Phương Nam về những diễn biến của vụ kiện.
Lần làm việc thứ hai với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm, ca sĩ Vy Oanh gửi thêm đơn yêu cầu khởi tố vụ án.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng về một số hành vi được cho là làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vụ kiện này gây chú ý dư luận bởi là động thái của nghệ sĩ hướng đến bà Hằng nhưng không liên quan minh bạch từ thiện miền Trung. Con tôi, gia đình tôi, sức khỏe của tôi, đứa bé trong bụng của tôi, lúc đó thực sự mà nói, nếu tôi không cố gắng thì tôi còn không biết.
Con tôi sẽ như thế nào? Càng như vậy lại càng phải ý thức, càng phải quyết tâm bằng mọi giá phải lấy lại cái sự trong sạch cho mình, cho con tôi, cho gia đình tôi, ủng hộ tôi trong cái việc này cũng như là ủng hộ những anh chị em mà thời gian vừa qua cũng đã bị vu khống xuyên tạc giống như tôi đang bị. Bên cạnh xác minh đơn tố cáo của ca sĩ Vy Oanh, cơ
Điều tra công an tp hcm cũng nhận nhiều đơn tương tự với người bị tố cáo là bà Nguyễn Phương Hằng.
Nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi, vợ chồng Công Vinh Thủy Tiên đã nộp đơn và đang trong quá trình xác minh.
Tôi sẽ đứng trên cương vị là một người công dân bình thường và đang được sống trong một xã hội văn minh hiện đại.
Việc một người dân bị suốt ngày lăng nhục, chửi rủa rồi vu khống trên cộng đồng mạng.
Điều quan trọng nhất hiện tại bây giờ là không phải chúng ta cứ suốt ngày ngồi ở trên mạng rồi đôi co, rồi tranh luận, rồi cãi nhau ở trên mạng để làm gì.
Chỉ là mất thời gian thôi và không có một ý nghĩa gì hết.
Tôi cho rằng những lời nói của bà Phương Hằng căn cứ trên những cái giấc mơ mà bà đó nhìn thấy, tôi cho rằng cái căn cứ này hoàn toàn không có cơ sở, không đúng các quy định của pháp luật nói về chứng cứ.
Về góc nhìn đối với các nghệ sĩ, rõ ràng bản thân của họ là gì? Họ là những người bị xúc phạm về danh dự nhân.
Để làm cho những người này không thể ngóc đầu lên được trong xã hội và trong nghề nghiệp.
Nếu các nghệ sĩ có sai, họ có ăn chặn tiền từ thiện, thì những cái người quyên góp cho những nghệ sĩ này, họ được quyền làm đơn tố cáo những nghệ sĩ này.
Và nếu như trong trường hợp có cái dấu hiệu hình sự thì cơ quan cảnh sát điều tra sẽ khởi tố, truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ khiếu kiện của ca sĩ Vy Oanh liên quan chủ yếu đến vấn đề nhân phẩm và đời sống cá nhân bị xúc phạm.
Hiện chưa có động thái pháp lý ngược lại từ phía của bà Nguyễn Phương Hằng với ca sĩ này.
Còn đối với đơn khởi kiện của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh, nghệ sĩ Đàm Vĩnh Hưng, nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi và Công Vinh Thủy Tiên với nhân vật này.
Thì có tính chất phức tạp hơn, bởi cơ quan cảnh sát điều tra nhiều tỉnh thành nhận đơn tố giác ngược lại, cho rằng có dấu hiệu thiếu minh bạch khi giải ngân từ thiện.
Do đó, cơ quan công an đang phối hợp với nhiều địa phương miền Trung xác minh thông tin để xử lý song song các yêu cầu khiếu kiện của hai phía.
Theo Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trần Hữu Minh, tháng 10 năm 2021, tính từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 14 tháng 10.
Toàn quốc xảy ra 798 vụ tai nạn giao thông, làm chết 377 người và làm bị thương 573 người.
So với tháng cùng kỳ năm 2020, tai nạn giao thông tiếp tục giảm cả ba tiêu chí, trong đó giảm
Tương đương 40,45%, giảm 216 người chết, tương đương 36,42% và giảm 482 người bị thương, tương đương 45.
Trong số các vụ tai nạn giao thông, đường bộ xảy ra nhiều nhất với 789 vụ, làm chết 367 người, bị thương 573 người.
Giảm 40,94% số vụ, 37,9% số người chết và 45,58% số người bị thương so với cùng kỳ năm trước.
Kế đến là đường thủy với 6 vụ tai nạn xảy ra.
Làm chết 7 người, không có người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước tăng 200% về số vụ và tăng 600% về số người chết.
Tuyến đường sắt xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông làm chết 3 người, không có người bị thương.
Tăng 50% về số vụ và tăng 200% về số người chết, nhưng giảm 100% số người bị thương.
Tuyến hàng hải không xảy ra tai nạn giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Cục Hàng không Việt Nam, Cục Đường sắt Việt Nam.
Dừng yêu cầu kê khai bản cam kết phòng chống dịch COVID-19 đối với hành khách.
Văn bản do Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn ký nêu rõ, Cục Hàng không Việt Nam và Cục Đường sắt Việt Nam.
Chỉ đạo các hãng hàng không, tổng công ty đường sắt dừng yêu cầu hành khách đi máy bay và đi tàu.
Kê khai bản cam kết phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ giờ ngày 25 tháng 10.
Các đơn vị trên yêu cầu hành khách tiếp tục thực hiện khai báo y tế trực tuyến tại ứng dụng PC Covid.
Mục khai báo di chuyển nội địa và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng lây nhiễm dịch bệnh khác.
Theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày hôm qua, hai đoàn kiểm tra của Bộ Giao thông Vận tải đã bắt đầu kiểm tra việc mở lại vận tải khách.
Của năm lĩnh vực gồm đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt và hàng không.
Theo đó, đoàn kiểm tra công tác tổ chức hoạt động vận tải tại Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Các cảng hàng không, ga đường sắt, bến xe, đơn vị vận tải, trạm dừng nghỉ trên đường bộ, cảng.
Cảng bến thủy nội địa, nơi xếp dỡ hàng hóa. Đợt kiểm tra lần này để đánh giá lại và tìm giải pháp.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của lĩnh vực vận tải trên phạm vi cả nước.
Thời gian kiểm tra sẽ kéo dài trong quý 4 năm nay.
Thưa quý vị, tặng hàng nghìn suất quà cùng với 11 tấn rau củ quả cho người dân nội đô.
Và tiêu thụ hơn 100 tấn nông sản.
Cho nông dân khu vực ngoại thành. Chúng tôi đang nhắc đến những đóng góp của chị Đào Thị Lương.
Chủ nhiệm câu lạc bộ nữ doanh nhân huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội trong những ngày dịch bệnh căng thẳng vừa qua.
Sống đẹp ngày hôm nay, mời quý vị cùng gặp gỡ với chị Lương.
Người phụ nữ bỏ qua những lời đàm tiếu, luôn miệt mài với công việc thiện nguyện.
Dù bận rộn với công việc tại hợp tác xã sản xuất, kinh doanh rau củ quả của mình.
Nhưng chị Lương chưa bao giờ quên việc giúp đỡ người khác.
Nhận được thông tin nhiều đoàn xe máy của người lao động tiếp tục di chuyển từ các tỉnh phía Nam về quê qua địa bàn Hà Nội.
Chị đã cùng câu lạc bộ thiện nguyện của mình tổ chức nấu cơm, phát áo tặng dép cho bà con tại đây.

Xã cũng rất là bận, cho nên cái động lực lớn nhất của mình ý, là vẫn là mình vẫn là xuất phát cái tâm. Thế sau khi đó thì nhìn thấy mọi người người ta.

Là cái người năng động, tốt tính và nhiệt tình. Nói chung trong công việc thì nhiệt tình hết mức, tức là trong cái khả năng của mình lúc nào cũng được, bất kể là mình gọi sớm tối gì là cũng có mặt được luôn.
Không chỉ làm từ thiện tặng quà cho người nghèo, chị Lương còn giúp đỡ bà con nông dân tiêu thụ nông sản.
Nhờ chị, trong những ngày dịch hay bất kể thời điểm nào, bà con tại xã Đồng Tiến, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội không lo bị lái buôn ép giá, bưởi đã trồng không bán được.
Không có những người như cô Lương tiêu thụ thì sản phẩm của các cô rất khó khăn đấy. Cũng cảm ơn có cô đấy. Cô và cô thu mua cho cái giá thành của cô mua là hợp lý.
Sinh hoạt tại Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Phú Xuyên, chị Lương cùng chị em trong hội làm được rất nhiều công việc thiện nguyện, giúp đỡ nhiều mảnh đời bất hạnh.

Bởi vậy là mình vẫn phải chấp nhận. Thế nhưng mà thôi, tất cả cũng mang cái tâm và cái tấm lòng của mình. Sau khi đó là tất cả những cái gì mình làm được và những hành động của mình được có sự lan tỏa ra để cho toàn thể cộng đồng, cũng mọi người cũng chung tay.